Thách thức với lực lượng công an nhân dân. Và với vai trò là nòng cốt được mệnh danh là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh với tội phạm, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động trước những diễn biến của tội phạm và từ đó đã tham mưu nhiều phương án giải pháp phòng chống tội phạm có hiệu quả, xây dựng kế hoạch đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hình sự, hoạt động có tính chất băng ổ nhóm, manh động và liều lĩnh.
Từ đầu năm đến nay, diễn biến tội phạm vi phạm về trật tự an toàn xã hội nổi lên là hoạt động của các đường dây tội phạm mua bán người, hoạt động xuyên quốc gia và những biến tướng tinh vi phức tạp của tội phạm tín dụng đen.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương ra soát, phát hiện các cơ sở kinh doanh, cá nhân, băng nhóm, đối tượng có biểu hiện hoạt động tín dụng đen và tăng cường xử lý các vi phạm.
Đến nay, lực lượng công an đã khởi tố 1.575 vụ với 3.399 bị can, xử phạt hành chính 719 vụ với 1.182 đối tượng.
Riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, khởi tố 1.038 vụ với 2.025 bị can, xử lý hành chính 359 vụ với 485 đối tượng.
Cái việc đấu tranh của cơ quan chức năng cũng rất là quyết liệt, đặc biệt là cơ quan điều tra, cơ quan công an ở các tỉnh trong thời gian qua thì cũng đã rất quyết liệt.
Ví dụ như là chúng ta kể đến ví dụ như là Đồng Nai này, hoặc là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, rồi là Thanh Hóa, rồi là Nam Định, rồi là Nghệ An, rất nhiều các cơ quan đã có những cái chỉ đạo quyết liệt, sâu sát, triệt phá rất nhiều băng nhóm tín dụng đen quy mô lớn, cái số tiền hàng nghìn tỷ.
Trong công tác đấu tranh với tội phạm mua bán người, 6 tháng đầu năm phát hiện điều tra 33 vụ, 75 đối tượng phạm tội mua bán người, trong đó kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát đề nghị truy tố 17 vụ, đang điều tra 15 vụ.
Số nạn nhân được tiếp nhận, xác minh, giải cứu, hỗ trợ là 66 nạn nhân. Tôi đánh giá rất cao cái kết quả ngành công an trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là các tội phạm mà liên quan trực tiếp đến tình hình đang diễn ra hiện nay.
Rất quyết liệt. Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là cái khó khăn và cái thử thách đang đợi phía trước thì cũng còn nhiều.
Những kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đã cho thấy sự chủ động, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ trong phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm hình sự, trong đó có sử dụng hiệu quả các biện pháp đấu tranh chuyên án với các đường dây tổ chức tội phạm có quy mô lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia, có yếu tố nước ngoài.
Theo dự báo, tình hình tội phạm trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp khó lường.
Cùng với đó là quá trình hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng dẫn đến các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm có yếu tố nước ngoài sẽ tiếp tục gia tăng với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, nguy hiểm và phức tạp hơn.
Những diễn biến này đang đặt ra yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian tới sẽ hết sức nặng nề và khó khăn.
Và để có những phân tích cụ thể về tình hình tội phạm và những phương án kế hoạch kéo giảm tội phạm trong thời gian tới, Đại tá Đoàn Thế Vinh, trưởng phòng 5, Cục Cảnh sát Hình sự đã có cuộc trao đổi cùng với phóng viên ANTV. Xin cảm ơn Đại tá Đoàn Thế Vinh đã tham gia chương trình của chúng tôi. Vâng thưa đồng chí, được mệnh danh là lực lượng mũi nhọn, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm. Đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về cái tình hình tội phạm hình sự trong bối cảnh hiện nay, đặc biệt là trong lĩnh vực tội phạm mua bán người, lĩnh vực
Đồng chí trực tiếp chỉ đạo đấu tranh. Như quý vị đã biết, cái tội phạm hình sự hiện nay nó nằm trong xu hướng chung của cái cơ cấu tội phạm, đặc biệt là tội phạm hình sự thì nó diễn biến rất phức tạp.
Phức tạp ở chỗ đối tượng hình sự thì càng ngày thủ đoạn hoạt động càng tinh vi, có sự câu kết hoạt động băng ổ nhóm giữa các đối tượng trong và ngoài nước.
Và thực hiện những hành vi gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến vấn đề trật tự xã hội.
Tội phạm mà hình thành đường dây băng nhóm có tổ chức thì đương nhiên hoạt động nó sẽ rất manh động.
Mà coi như tinh vi, xảo quyệt, hỗ trợ nhau đối phó với lực lượng chức năng và che giấu tội phạm, khó khăn thách thức cho cái lực lượng chuyên trách.
Bây giờ chúng ta triệt để lợi dụng mạng xã hội, công nghệ thông tin để thực hiện các hành vi phạm tội.
Tội phạm mua bán người thì cũng là nằm trong xu hướng chung, chúng luôn có những thủ đoạn càng ngày càng tinh vi để đối phó với lực lượng chức năng.
Mà càng ngày càng tinh vi để làm sao dụ dỗ, tuyển mộ, lừa gạt.
Vâng, thời gian tới thì tội phạm tiếp tục được dự báo có những diễn biến khó lường với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi.
Đồng chí có thể cho biết là lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục sẽ xác định vượt qua khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ và phấn đấu đạt cho mình những mục tiêu như thế nào ạ?
Như quý vị đã biết, lĩnh vực này được Đảng, Nhà nước, đặc biệt là lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ rất quan tâm.
Mà đặc biệt là trực tiếp là Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát hình sự.
Thường xuyên quan tâm sâu sát để chỉ đạo cái đơn vị nghiệp vụ chuyên trách để làm sao luôn chủ động nắm tình hình, dự báo sát với tình hình.
Để nắm các diễn biến của tội phạm, thủ đoạn của tội phạm, thủ đoạn mới của tội phạm, rồi là thay đổi coi như chuyển hướng của tội phạm.
Để coi như kịp thời có những các kế hoạch chuyên đề gắn vào những cái nhiệm vụ chức năng phù hợp với từng loại, từng nhóm hành vi, từng hệ loại đối tượng liên quan đến hệ trật tự xã hội.
Để đảm bảo công tác phòng chống, trấn áp tội phạm hình sự, góp phần kiềm chế và kéo giảm theo các chỉ tiêu mục tiêu của lãnh đạo bộ giao.
Mà cũng như là vấn đề Quốc hội đã giao.
Đồng chí đưa ra đánh giá thế nào về vai trò của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại các địa bàn cơ sở?
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm nói chung và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người nói riêng.
Phong trào mà toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nó là một cái phong trào rất là sâu rộng.
Mà nó có ý nghĩa tác dụng rất to lớn, không chỉ mua bán người mà tất cả các loại tội phạm.
Cũng như vấn đề giữ gìn cái an ninh trật tự ở tại cộng đồng.
Đấy là cái nơi coi như có mối quan hệ, là cuộc sống, là sinh hoạt, là nắm toàn bộ những diễn biến tốt xấu ở tại cộng đồng cơ sở.
Do đó khi người ta chung tay, người ta trách nhiệm, người ta tham gia tố giác tội phạm.
Người ta phát hiện những cái vấn đề dấu hiệu bất thường hoặc là người ta hỗ trợ về vấn đề quản lý giáo dục.
Người ta tác động những vấn đề.
Những cái phụ nữ, những trẻ em có nguy cơ thì cũng là vấn đề có những hạn chế rất là lớn.
Tội phạm có thể tiếp cận, lợi dụng để thực hiện các hành vi phạm tội.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí.
Và nhân dịp ngày truyền thống Công an Nhân dân 19 tháng 8.
Thì xin chúc các đồng chí tiếp tục lập nhiều chiến công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xứng danh đơn vị anh hùng và đem lại cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.

Đình chỉ, đình chỉ hoạt động, gửi các đơn vị có liên quan để căn cứ chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Nhằm ngăn chặn tình trạng sơn, vẽ bậy trên các cây cầu và công trình trên địa bàn, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đề xuất lắp camera giám sát 24.